Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 6, Đảng bộ thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã tổ chức Đại hội Đảng bộ thị xã lần thứ 24, nhiệm kỳ
Đây là đại hội được Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Nam chọn làm điểm để rút kinh nghiệm tổ chức đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã biểu dương, chúc mừng những thành tích mà Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân thị xã Duy Tiên đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí cũng đề nghị đại hội tập trung trí tuệ, thảo luận, đánh giá nghiêm túc những mặt được, chưa được trong nhiệm kỳ qua.
Từ đó đề ra định hướng phát triển phù hợp, hiệu quả trong nhiệm kỳ tới.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ thị xã Duy Tiên đã chủ động nắm bắt thời cơ, vượt qua khó khăn, thách thức, phấn đấu hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, chỉ tiêu đã đề ra.
Đại hội đã bầu 37 đồng chí vào Ban Chấp hành khóa mới và bầu Ban Thường vụ, Bí thư, các phó bí thư, Ủy ban Kiểm tra, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra khóa mới.